Lực lượng chức năng tiến hành phong tỏa, phun khử khuẩn và cách ly nghiêm ngặt khu phố Trúc Bạch.
Sau khi phát hiện ca nhiễm COVID-19 thứ 17.
Sáng nay ngày 7 tháng 3, khu vực phố Trúc Bạch, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
nơi vừa phát hiện trường hợp bệnh nhân dương tính với covid mười chín.
Đã được thực hiện phun khử khuẩn toàn bộ khu nhà số 125 nơi bệnh nhân ở và các khu nhà xung quanh.
Các lực lượng binh chủng hóa học đến khu vực này để phun thuốc tiêu độc khử trùng.
Theo quan sát, 13 xe đặc chủng và 70 cán bộ chiến sĩ của binh chủng hóa học, Bộ Quốc phòng.
Tới khử trùng phố Trúc Bạch và các khu lân cận ở quận Ba Đình.
Hoạt động này được triển khai sau khi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội.
Chính thức công bố trường hợp đầu tiên của Hà Nội dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trước đó từ tối qua, sau khi ghi nhận thông tin về ca nghi nhiễm.
Lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Ba Đình và các lực lượng của ngành y tế và quận Ba Đình.
Đã trực tiếp xuống khu vực nhà bệnh nhân để chỉ đạo thực hiện công tác phòng chống dịch.